Xin mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Liên quan đến vụ việc hai mẹ con ở Tiền Giang tử vong nghi bị đầu độc trong sữa.
Tối qua, Công an tỉnh Tiền Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt khẩn cấp nam thiếu niên 14 tuổi trú tại huyện Cái Bè.
Và đây chính là con trai của nạn nhân để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào sáng ngày 14 tháng 10.
Tại hộ bà Phạm Thị Phấn, 83 tuổi, ở xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè.
Người dân phát hiện con trai bà Phấn là Phạm Văn Yên, 45 tuổi, tử vong trên giường.
Gia đình nghĩ ông Yên tử vong do bệnh lý nên tổ chức mai táng, không trình báo cơ quan chức năng.
Tối cùng ngày, bà Phấn được con gái pha sữa cho uống.
Nhưng 5 phút sau đã có biểu hiện tức ngực, khó thở, nôn ói và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đến khoảng 4 giờ ngày 15 tháng 10, ông Phạm Minh Tân, 55 tuổi.
Con trai bà Phấn tiếp tục pha sữa uống thì có biểu hiện bị ngộ độc nên gia đình đưa đi cấp cứu.
Được biết bà Phấn, ông Tân uống cùng một hộp sữa.
Đến ngày 15 tháng 10, gia đình mới báo chính quyền địa phương.
Tiếp nhận vụ việc, công an tỉnh Tiền Giang đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Căn cứ kết quả thu thập được, cơ quan công an xác định con trai ông Yên, 14 tuổi, có liên quan đến vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận thấy ông Yên thường xuyên uống rượu.
Nhiều lần nói cha bỏ rượu nhưng mà bị ông la mắng nên đã nảy sinh ý định giết cha.
Khoảng tháng 8 năm 2023, thiếu niên này xin bả chó của hàng xóm.
Rồi bỏ vào hộp sữa bà Phấn và ông Yên hay uống.
Khiến hai nạn nhân tử vong, còn ông Tân hiện sức khỏe đã ổn định và xuất viện.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành bắt giữ đối tượng có lệnh truy nã Đào Văn Hà.
Sinh năm 1975, trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đào Văn Hà là đối tượng có lệnh truy nã của cơ quan cảnh sát.

Cái Bè, tỉnh Tiền Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng ngày 20 tháng 8 năm 2005.
Trong một bữa nhậu thì giữa Hà và anh Nguyễn Văn Ân.
Sinh năm 1975 đã xảy ra mâu thuẫn.
Do còn bực tức trong lòng, đến chiều cùng ngày.
Hà rủ một người bạn mang theo hung khí tìm anh Ân để giải quyết mâu thuẫn.
Đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích 33% cho nạn nhân rồi bỏ trốn.
Đào Văn Hà bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam nhưng không đến trình diện.
Đến ngày 25 tháng 12 năm 2005, Hà bị ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Và bỏ trốn gần 20 năm cho đến khi bị bắt.
Bốn bị can bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương khởi tố.
Để điều tra về hành vi thông chốt kiểm tra nồng độ cồn gây dối trật tự công cộng.
Tối ngày 16 tháng 10, nhóm gồm 14 thanh thiếu niên điều khiển xe máy.
Dàn hàng ngang, phóng nhanh, lạng lách đánh võng, hò hét không chấp hành mệnh lệnh.
Của lực lượng chức năng khi đi qua chốt kiểm tra nồng độ cồn của công an huyện Thanh Hà.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cơ quan công an đã xác minh làm rõ các đối tượng sinh khoảng từ năm 2005 đến năm 2007.
Đều ở huyện Thanh Hà.
Nhóm này đã rủ nhau đến chốt kiểm soát nồng độ cồn để gây dối trật tự công cộng.
Đi ngược chiều trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, một nữ tài xế đã bị đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Cao tốc số 1 đội 1 phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt.
Cục Cảnh sát Giao thông xử phạt số tiền 17 triệu đồng.
Cụ thể, chiều ngày 20 tháng 10, đội 1 đã lập biên bản vi phạm.
Đối với một phụ nữ sinh năm 1976, trú tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Về hành vi người điều khiển xe đi ngược chiều trên đường cao tốc, lùi xe trên đường cao tốc.
Trừ trường hợp các xe ưu tiên đang đi làm nhiệm vụ khẩn cấp.
Người này bị phạt 17 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Trước đó sáng ngày 19 tháng 10, người phụ nữ này điều khiển xe ô tô biển số Lào Cai.
Chạy ngược chiều trên cao tốc Nội Bài Lào Cai và bị camera hành trình xe khác ghi lại.
Rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Làm việc với cơ quan công an, nữ tài xế cho biết do không biết đường.
Nên mới dẫn tới hành vi đi ngược chiều trên cao tốc.
Một đám cháy bùng phát tại ngôi nhà ở đường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Trong quá trình chữa cháy thì tổ công tác đã hướng dẫn hai cháu nhỏ bên trong nhà thoát nạn ra ngoài an toàn.
Công an quận Bắc Từ Liêm cho biết khoảng 6 giờ sáng nay nhận được tin cháy nhà dân.
Tại số 7 ngách.
114 ngõ 355 đường Xuân Đỉnh, phường Xuân Đỉnh, đơn vị đã xuất một xe chỉ huy chữa cháy.
Và ba xe chữa cháy tới đám cháy.
Trung tâm chỉ huy điều hai xe chữa cháy của đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn quận Tây Hồ chi viện.
Hiện trường vụ cháy nằm tại tầng 4 của căn nhà.
Lực lượng chức năng đã theo hướng dẫn cầu thang bộ tiếp cận đám cháy.
Sau khoảng 5 phút, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Quá trình chữa cháy, tổ công tác đã hướng dẫn hai cháu nhỏ mắc kẹt bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện từ thiết bị máy sấy tóc.
Vụ cháy may mắn không có thiệt hại về người, một số tài sản bị hư hỏng.
Thưa quý vị, thời gian qua, truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh về câu chuyện mất nước.
Tại khu đô thị Thanh Hà gây bức xúc, khó khăn cho hàng nghìn cư dân trong sinh hoạt hàng ngày.
Điều đáng nói đến thời điểm hiện tại.
Tình trạng mất nước vẫn chưa được cải thiện và chất lượng của nguồn nước tại đây cũng không đảm bảo.
Hơn lúc nào hết, người dân đang rất cần sự vào cuộc của các cấp các ngành và chính quyền địa phương.
Khu đô thị Thanh Hà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Hiện có khoảng 6 hộ dân với 1,6 vạn dân sinh sống tại hơn 20 tòa nhà.
Từ những ngày đầu tháng 10 năm 2023, nguồn nước sạch đổ về tại các tòa nhà.
Tại khu đô thị Thanh Hà xuất hiện mùi thuốc tẩy.
Sau đó không ít người dân.
Đặc biệt là trẻ nhỏ xuất hiện mẩn ngứa, dị ứng da, đỏ nhiều vùng da.
Hiện tượng này đã gây ra nhiều lo lắng trong cư dân.
Em bôi thuốc chân tay miệng, càng bôi thì bạn ấy lại càng ngứa.
Nên là em cho đi khám dị ứng, thì khám với tất cả các nhân tố gây dị ứng.
Nên bạn ấy không bị dị ứng với cái gì cả.
Khi về em mới để ý thấy mọi người cũng còn nói là một số bạn nhỏ bị do nguồn nước.
Thì em đổi cái nguồn nước tắm cho bạn ấy thì thấy bạn ấy đỡ hẳn luôn.
Khi mà người dân sử dụng thì nó có cái biểu hiện lạ ở trên cơ thể.
Như là rụng tóc này, rồi là ngứa ngáy khắp cơ thể và da thì nhớt.
Đấy, thì khi mà phát hiện ra thì là người dân đã phản ánh lên phía bên công ty nước.
Và một số cái cơ quan chức năng.
Nhưng đến hiện tại bây giờ thì là phía bên công ty nước là đã ngừng cấp cái nước ngầm khai thác đấy.
Trước tình trạng trên, cư dân đã phản ánh lên chính quyền địa phương, đơn vị cung cấp nước.
Về nguồn nước mà công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà bán cho cư dân không đảm bảo, gây ô nhiễm.
Ngày 17 tháng 10, Phòng phân tích chất lượng môi trường thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Viện Công nghệ Môi trường đã kiểm định mẫu nước tại đây.
Và phát hiện ra nhiều chỉ số mất an toàn vượt ngưỡng cho phép nhiều lần.
Với công nghệ của trạm cấp nước này là thực hiện đầu tư là theo cái quy chuẩn 2019, à 2009, quy chuẩn 2019, 01 2019, 2009. Nhưng đến tháng
Đến năm 2021 ấy, là bắt buộc là phải dùng sử dụng đến cái quy chuẩn mới.
Thì chúng tôi giảm sản lượng, mà cái sản lượng giảm này đấy, vẫn đáp ứng được đầy đủ theo cái quy chuẩn.
Thế thì chỉ khi như vừa rồi là nguồn nước đầu nguồn không về, nguồn nước mặn.
Không về thì tức là cái chuyện là phải nâng công suất đây lên.
Thì nó mới dẫn đến tình trạng là không đáp ứng.
Một số chỉ tiêu là tức là có vượt so với cái chỉ tiêu 2018.
Với nguồn nước ngầm tại chỗ bị ô nhiễm không thể cung cấp cho cư dân.
Đặc biệt, trong những ngày vừa qua, lưu lượng nước tại sông Đuống về trung bình chỉ khoảng 900 mét khối một ngày đêm.
Trong khi nhu cầu sử dụng của khu đô thị khoảng từ 2.800 đến 3.000 mét khối một ngày.
Việc nguồn cấp nước từ sông Đuống không đủ, trong khi nguồn cung từ trạm cấp nước trong khu đô thị đã dừng theo yêu cầu, dẫn tới thiếu nước cho cư dân.
Thế nhưng mà thực ra nó về được có 900 khối, chưa được 900 khối.
Thì tôi chỉ cấp được cho tối thiểu là được 6 tòa. Mà 6 tòa đấy là cấp một ngày hôm nay.
Tức là anh hình dung là 26 tòa. Như vậy thì ví dụ tôi cấp được 6 tòa.
Thì 26 chia cho.
Cho sáu. Ví dụ như thế là nó được bao nhiêu ngày? Vậy bao nhiêu ngày mới lại quay lại?
Mà cấp một ngày đấy, 900 khối kia, một ngày đấy, dân cũng chỉ sử dụng được một ngày rưỡi.
Thế thì đương nhiên những ngày sau mất là đúng.
Bởi vì cái sản lượng có đâu mà làm, đúng không? Thế thì thực ra đấy nó rất là phải là khó.
Theo công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà, nếu như trong 3 tháng tới.
Nguồn nước từ sông Đuống không đủ cấp cho cư dân tối thiểu là 2.800 m khối một ngày đêm.
Thì người dân trong khu đô thị Thanh Hà vẫn phải tiếp tục sống trong cảnh thiếu nước nghiêm trọng.
Bởi để khắc phục và xử lý công trình nước lọc theo tiêu chuẩn mới.
Đáp ứng tiêu chuẩn nước sạch hiện nay, họ cần phải mất ít nhất 3 tháng để xử lý.
Vậy 3 tháng tới, nguồn nước vẫn thiếu thì cuộc sống của người dân tiếp tục rơi vào cảnh khốn khó trăm bề.
Thưa quý vị, Nguyễn Huy Trọng, trú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Sau khi sát hại một người đồng hương với mình khi đi làm ở Lào thì đã bỏ trốn tới nhiều nơi.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Theo điều tra, Trọng cùng nạn nhân đến làm thuê tại xưởng cưa của ông Nguyễn Văn Ong tại Lào.
Tuy nhiên hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trong lúc ẩu đả, Trọng đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Trọng bỏ trốn khỏi địa phương, khỏi hiện trường và liên tục thay đổi chỗ ở tại nhiều nơi.
Trong và ngoài nước. Đến ngày 18 tháng 10, Trọng đã bị bắt khi đang lẩn trốn tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam Hoàng Văn Luân, chú tại huyện Kỳ Anh.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó, từ năm 2019, lợi dụng việc đòi quyền lợi đền bù giải phóng mặt bằng dự án cấp nước cho khu kinh tế Vũng Áng.
Hạng mục lòng hồ Rào Trổ.
Hoàng Văn Luân đã nhiều lần làm đơn thư chỉ đạo các đối tượng xấu tổ chức lôi kéo người dân tụ tập đông người.
In ấn băng rôn khẩu hiệu có nội dung sai sự thật, xuyên tạc vai trò lãnh đạo chỉ đạo, giải quyết của chính quyền địa phương.
Đối với quyền lợi của người dân tại Hà Tĩnh.
Mặc dù đã được chính quyền các cấp đối thoại nhiều lần, tiếp xúc và giải quyết hết các quyền lợi liên quan bản thân.
Nhưng Luân vẫn không từ bỏ ý đồ, tiếp tục lôi kéo hàng trăm người dân ra trung ương tụ tập, kích động gây rối an ninh trật tự.
Đáng lên án hơn, Luân luôn tìm cách xúi giục bà con đến nhà riêng của các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Căng băng rôn khẩu hiệu, kích động chống phá, làm mất an ninh trật tự.
Công an thành phố Hà Nội đã nhiều lần nhắc nhở, giáo dục, tuy nhiên đối tượng không từ bỏ hành vi.
Đến tháng 11 năm 2019, Công an phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Hoàng Văn Luân với hình thức cảnh cáo về hành vi gây mất trật tự nơi công cộng.
Hoàng Văn Ân cũng như là của các hộ, như là kéo khiếu nại khiếu kiện ở huyện, ở tỉnh, ở trung ương.
Thì chúng tôi cũng đã quá trình vận động giải thích để bà con cũng như là ông Hoàng Văn Lâm chấp hành cái quy định pháp luật.
Cũng rất mong bà con, mong các hộ là phối hợp với chính quyền.
Khiếu nại, khiếu kiện đúng theo quy định của pháp luật, không để xảy ra sự việc đáng tiếc này.
Lợi dụng việc nhà nước và tỉnh Hà Tĩnh có chủ trương triển khai dự án đường cao tốc Bắc Nam qua đoạn Hà Tĩnh.
Hoàng Văn Luân lại tiếp tục lôi kéo nhiều hộ dân tại xã Kỳ Trung, huyện Kỳ Anh ra trung ương khiếu kiện.
Gây dối an ninh trật tự nhiều ngày nhằm gây áp lực đối với chính quyền các cấp, đòi giải quyết ngay các yêu sách bồi thường.
Đáng chú ý, Hoàng Văn Luân còn tìm cách lừa phỉnh những hộ dân thiếu hiểu biết pháp luật.
Có quyền lợi liên quan tham gia cung cấp thông tin, kinh phí để phục vụ khiếu kiện gây dối.
Hành vi của Hoàng Văn Luân đã vi phạm nghiêm trọng các quy định pháp luật có liên quan.
Để giữ kỷ cương quy định pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Anh của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã thu thập các tài liệu, chứng cứ, khởi tố vụ án và khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Luân.
Vào ngày 23 tháng 8 năm 2023 về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Văn Luân đã thành khẩn khai báo những hành vi phạm tội của mình. Tôi nhận thức được cái hành vi của mình là trái pháp luật, việc khiếu kiện khiếu nại.
Tình gây mất an ninh trật tự tại địa bàn. Bản thân tôi rất hối hận về những hành vi của mình. Việc cơ quan điều tra khởi tố bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Luân về cái tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân là đúng quy định pháp luật.
Công dân có các quyền theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Tuy nhiên, việc lợi dụng quyền tự do dân chủ để xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Lợi ích của tổ chức cá nhân là vi phạm.

An khuyến cáo mọi người dân, cơ quan, tổ chức cần nâng cao cảnh giác.
Trước các luận điệu kích động xuyên tạc của các thế lực phản động lưu vong.
Và cần phải thực hiện đúng quy định pháp luật về khiếu nại tố cáo.
Không để các đối tượng lợi dụng chống phá, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và chắc chắn sẽ bị cơ quan chức năng xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Thị Thanh, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Là giám đốc của một công ty kinh doanh dịch vụ lưu trú trên địa bàn về hành vi trốn thuế.
Theo điều tra vào tháng 1 năm 2018, Phan Thị Thanh thành lập và điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thủy Thanh, kinh doanh lĩnh vực dịch vụ lưu trú.
Từ năm 2019 đến 2021, Thanh đã chỉ đạo nhân viên.
Ngoài sổ sách kế toán rất nhiều khoản thu của công ty và chiếm đoạt số tiền thuế hơn 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, khi điều hành hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn Đà Nẵng.
Kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ lưu trú và vận tải hành khách.
Thanh cũng với thủ đoạn như trên để ngoài sổ sách nhiều khoản thu và trốn thuế hơn 30 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã thực hiện lệnh khám xét tại các công ty và nơi ở của Thanh.
Tạm giữ niêm phong số tài liệu thể hiện hành vi trốn thuế của Thanh trong suốt 3 năm qua.
Trong khi đó tại Bình Dương, vẽ dự án trên đất của người khác rồi bán lấy tiền tiêu xài.
Nguyễn Văn Minh, quê Nghệ An, giám đốc của một công ty bất động sản, vừa bị công an tỉnh Bình Dương khởi tố bắt tạm giam.
Minh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Phúc Anh có địa chỉ tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Sau khi môi giới bán một thửa đất tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Mặc dù không phải là chủ đất nhưng Minh đã tự ý phân thành 7 lô đất nhỏ và đưa thông tin gian dối.
Công ty Phúc Anh là chủ sử dụng rồi cho bán cho khách hàng.
Ngày 22 tháng 3 năm 2021, Minh đã sử dụng pháp nhân công ty Phúc Anh ký hợp đồng chuyển nhượng một lô đất trong thửa đất nói trên.
Cho một người dân ở tỉnh Bình Dương với giá 900 triệu đồng.
Từ Hà Nội vào Đà Nẵng chỉ để tạt chất bẩn vào nhà con nợ uy hiếp buộc người vay trả nợ.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Đó là Vũ Tuấn Cảnh, Nguyễn Thanh Nam và.
Nguyễn Mạnh Bách cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày 12 tháng 9, Bách, Cảnh, Nam cùng hai thanh niên khác đến Đà Nẵng thuê xe ô tô đến hai địa điểm ở quận Hải Châu để đòi nợ.
Khi không liên lạc được với con nợ, Bách và Cảnh đi mua mắm tôm, sơn, dầu nhất bẩn và quần áo để cả nhóm thay đổi.
Sau khi trộn thành chất bẩn từ số dung dịch mua được, Cảnh và Nam đã mang đi đến vào nhà con nợ để qua mắt cơ quan công an.
Sau khi thực hiện xong hành vi, hai đối tượng đã về bãi đất trống thay đổi quần áo.
Đột nhập vào nhà hàng xóm trộm cắp 190 triệu đồng cùng nhiều trang sức.
Hai đối tượng là Nguyễn Trường Sinh và Nguyễn Văn Diễm cùng chú tại huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã bị công an bắt giữ để điều tra.
Hai đối tượng khai nhận do biết nhà hàng xóm thường xuyên vắng nhà nên đã bàn bạc phân công để trộm cắp tài sản.
Sinh phá cửa và cậy phá kết sắt, sau đó trộm cắp tiền vàng, còn Diễm làm nhiệm vụ cảnh giới.
Sau khi trộm cắp tài sản, Sinh và Diễm đã chia nhau để cất giấu và tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã thu hồi được số tiền hơn 100 triệu đồng.
Cùng một số trang sức hai đối tượng trộm cắp được, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.